Những bệnh nhân có bệnh lý nền khi nhiễm COVID-19 thì bệnh sẽ diễn biến nhanh hơn và nặng hơn.
Trên thế giới đã ghi nhận nhiều trường hợp bệnh nhân có những diễn biến xấu không phải do COVID-19.
Mà là do chính các bệnh lý nền mà bệnh nhân đang mang trong người.
Chính vì thế, những người có sức đề kháng kém cần cảnh giác cao hơn với loại virus này.
Việc hai bệnh nhân trên 60 tuổi có những diễn biến xấu về sức khỏe đang được điều trị covid mười chín.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là do họ đang mang trong người bệnh lý nền nguy hiểm.
Như đái tháo đường tuyếp 2, tăng huyết áp, tuổi cao.
Chính những tác động từ bệnh lý nền đã làm sức đề kháng của bệnh nhân kém đi.
Nhiều khi có những biến chứng mà không phải do COVID-19.
Hai bệnh nhân đó là đều có cái tình trạng bệnh nền là nặng, có đái tháo đường, có tăng huyết áp.
Và cũng là tuổi cao và cũng có tình trạng suy kiệt. Do vậy là tình trạng nặng lắm.
bệnh nhân người trung ương
Quốc từng được bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm chữa khỏi bệnh khi nhiễm COVID-19 vừa qua.
Cũng là người đang mang trong mình nhiều bệnh lý nền khó chữa như ung thư, đái tháo đường.
Chính vì thế, các bác sĩ đã phải rất vất vả để chữa trị cho bệnh nhân.
Cha thì còn có bị tiểu đường này, có bị bệnh lý tim mạch này, bệnh mạch vành.
Rồi bản thân ông bị ung thư phổi, bị cắt một bên phổi nữa.
Thành ra đối với ông là phải là khống chế đường huyết này.
Rồi điều chỉnh những cái rối loạn trong cái cơ thể.
Tại vì một cái người nó yếu thì nó.
Một cái bệnh nhỏ thôi cũng làm cho thay đổi toàn bộ cái cơ thể của mình.
Cần hiểu rõ, hiểu đúng về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Sáu bệnh nhân trước đó đã được điều trị khỏi.
Và nhiều bệnh nhân mắc mới sức khỏe cũng đang dần ổn định.
Bệnh lý nền tác động rất lớn đến sức khỏe của người nhiễm covid mười chín.
Nên những người này cần hết sức thận trọng trong bảo vệ sức khỏe hơn.